Nếu như Việt Nam dễ dàng đánh bại Campuchia với tỷ số là 3-0 trên sân vận động Hàng Đẫy, Hà Nội trong tối qua.
Thì Malaysia đã tạo ra bất ngờ khi chiến thắng Myanmar cũng với tỷ số tương tự trên sân vận động Bukit Jalil ở Kuala Lumpur.
Như vậy là hai đội tuyển Việt Nam và Malaysia đã ghi tên mình vào trận bán kết.
Trong suốt 90 phút thi đấu, đội Việt Nam đã ép sân hoàn toàn các cầu thủ Campuchia.
Ở hiệp 1, mặc dù đã rất cố gắng nhưng trước sức ép của đội chủ nhà, đội tuyển Campuchia đã để thủng lưới bàn đầu tiên do công của tiền đạo đội tuyển Việt Nam Tiến Linh ở phút thứ 39.
Đến phút thứ 41, Quang Hải nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tuyển Việt Nam.
Từ pha phối hợp đẹp mắt với tiền vệ trái Nguyễn Phong Hồng Duy, sang hiệp 2, thế trận tiếp tục thuộc về đội tuyển Việt Nam.
Nhưng chỉ có một bàn thắng được ghi từ cú vô lê của tiền vệ Phan Văn Đức ở phút thứ 60.
Trong những phút còn lại của trận đấu, đội Việt Nam chủ động giảm nhịp, tránh va chạm cũng như tránh thẻ phạt không đáng có.
Trận đấu kết thúc với tỷ số 3-0, qua đó giúp đội Việt Nam đứng đầu bảng A AFF Suzuki Cup 2018 với 10 điểm sau 4 trận đấu.
Cùng lúc đó, trên sân vận động Bukit Jalil ở thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia, các cầu thủ chủ nhà đã đánh bại đối thủ ngang sức ngang tài Myanmar.
Cũng với tỷ số 3-0, các bàn thắng của Malaysia được ghi do công của Nosarun Islan ở phút 26, cùng với cú đúp của Abdul Razak ở các phút thứ 40.
Và 88. Với chiến thắng này, Malaysia chính thức vào bán kết ở vị trí thứ hai tại bảng A với 9 điểm sau 4 trận đấu.
Tối nay vào lúc 19 giờ, lượt đấu cuối bảng B AFF Suzuki Cup 2018 sẽ diễn ra với hai trận đấu.
Thái Lan gặp Singapore trên sân vận động Rajamangala ở Bangkok và Indonesia gặp Philippines trên sân vận động Gelora Bung Karno ở Jakarta.
Qua đó xác định hai cái tên cuối cùng của vòng bán kết AFF Suzuki Cup 2019.